Việt Nam đề nghị Hàn Quốc cấp phép cho bưởi và thanh long xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc.
Nhằm tháo gỡ khó khăn cho xuất khẩu của Việt Nam.
Bộ Công Thương đề nghị phía Hàn Quốc đẩy nhanh quá trình cấp phép các loại trái cây tươi có chất lượng tốt.
Như thanh long ruột đỏ, bưởi của Việt Nam được xuất khẩu sang Hàn Quốc.
Đồng thời đề nghị Hàn Quốc hỗ trợ kết nối đưa các mặt hàng trái cây, nông thủy sản của Việt Nam.
Vào các hệ thống phân phối lớn, tạo nền tảng tăng trưởng bền vững cho thương mại nông sản trong thời gian tới.
Đối với những tồn tại do tác động của dịch COVID-19, Bộ Công Thương sẵn sàng hỗ trợ các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Tại Việt Nam đang gặp khó khăn trong việc thông quan hàng nhập khẩu từ Trung Quốc.
Cũng như tạo mọi điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam.